Cửa và dập lửa, bên trong nhà nồng nặc mùi xăng, nghi do một trong hai nạn nhân đã phóng hỏa. Đến nay, Công an thành phố Bến Cát đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Bình Dương tiến hành khám nghiệm, điều tra vụ việc hai người thương vong nghi do phóng hỏa. Qua ghi nhận, trong quá trình điều tra, bước đầu cơ quan điều tra xác định danh tính hai nạn nhân là anh QVB, sinh năm 1991 và chị VTH, sinh năm 1990, là vợ chồng hợp pháp. Họ cùng có hộ khẩu thường trú tại đường NF5, khu phố 5, phường Chánh Phú Hòa, thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đáng chú ý, chị Hát đã có đơn xin ly hôn với anh B, gửi đến Tòa án Nhân dân thành phố Bến Cát.
Trong thời gian chờ giải quyết ly hôn, hai vợ chồng tiếp tục xảy ra mâu thuẫn, thế nên đã tự thiêu.
Đại diện công an thành phố Bến Cát cho biết thêm, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 6 tháng 5.
Công an phường Chánh Phú Hòa nhận được tin báo của người dân về việc cháy nhà ở trên đường NF5.
Sau khi tiếp nhận tin báo.
Công an thành phố Bến Cát đã chỉ đạo lực lượng đến hiện trường.
Tuy nhiên, khi tới nơi, đám cháy trong nhà dân đã được dập tắt.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng xác định người phụ nữ đã qua đời.
Và người đàn ông được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Người phát hiện vụ việc đầu tiên là ông TVL, sinh năm 1976, ở đối diện căn nhà xảy ra vụ việc.
Theo lời ông L, khi thấy nhiều khói và lửa, thế nên chạy tới cứu giúp.
Và hô hoán nhiều người tới cùng hỗ trợ dập lửa.
Sau khi chữa cháy xong, mọi người phát hiện người phụ nữ trong nhà nằm sấp dưới nền trong tình trạng đã không còn thở.
Người chồng nằm sấp kế bên còn cử động, thế nên đã được người dân đưa đi cấp cứu.
Chỉ trong 2 ngày, tại Bình Dương đã xảy ra hai vụ án mạng khiến nhiều người hoang mang.
Trước đó, vào đêm 5 tháng 5, nam thanh niên Đỗ Quốc Dê, sinh năm 2006, thường trú tại Cà Mau.
Được người dân cùng lực lượng công an chuyển vào trung tâm y tế thành phố Tân Uyên để cấp cứu với nhiều vết chém trên người.
Tuy nhiên, sau thời gian cấp cứu, nam thanh niên này đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Theo một số người dân, C bị một người đàn ông dùng hung khí chém liên tiếp nhiều nhát vào người sau khi hai người xảy ra cãi vã.
Cũng theo người dân, nguyên nhân xảy ra vụ việc có thể là do mâu thuẫn về tiền bạc.
Sau khi nhận tin, Công an tỉnh Bình Dương đã và đang phối hợp với Công an thành phố Tân Uyên để điều tra.
làm rõ vụ án mạng xảy ra tại phường Hội Nghĩa nêu trên.
Đến chiều ngày 6 tháng 5, Công an thành phố Tân Uyên cho biết đã.
Huỳnh Nhật Thịnh, sinh năm 2006, quê tỉnh Cà Mau.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Hiện Huỳnh Nhật Thịnh đang bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Qua đó, theo điều tra và lời khai của nghi phạm.
Anh DQC sinh năm 2006, quê tỉnh Cà Mau và Huỳnh Nhật Thịnh là bạn bè.
Đêm ngày 5 tháng 5, cả hai hẹn nhau đến nhà trọ trên đường Hội Nghĩa 9.
Thuộc phường Hội Nghĩa, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Để anh Dê trả số tiền 3 triệu đồng đã mượn của Thịnh.
Tuy nhiên, khi đến nơi, cả hai xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau vì chưa giải quyết được số tiền nợ.
Trong lúc xô xát, Thịnh dùng dao mang theo đâm vào vùng ngực của Dê, khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Lúc này, lực lượng công an phường Hội Nghĩa đi tuần tra.
Phát hiện vụ việc thế nên đã đưa Dê đi cấp cứu và bắt giữ Huỳnh Nhật Thịnh.
Do vết thương quá nặng, nạn nhân đã qua đời sau đó.
Ở một diễn biến khác, tại Hải Phòng, ngày 6 tháng 5.
Thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hải Phòng cho hay.
Cơ quan công an đang khẩn trương điều tra vụ một tài xế xe ôm công nghệ sát hại tài xế xe ôm truyền thống.
Do tranh giành khách tại khu vực ga tàu hỏa.
Theo ghi nhận, vào khoảng 17 h 45 phút ngày 1 tháng 5.
Trịnh Văn Chính sinh năm 1998, trú tại xã Đoàn Lập, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Làm nghề xe ôm công nghệ Grab, đi vào sân ga tàu hỏa Hải Phòng để đón khách đặt xe qua ứng dụng.
Lúc này, Chính bị ông Đỗ Ngọc Ca.
Hay còn gọi là Ca Khỉ, sinh năm 1976, trú tại phường Cầu Đất, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Làm nghề xe ôm truyền thống, chửi bới không cho đỗ xe, bắt khách ở khu vực ga tàu hỏa Hải Phòng.
Khi Chính cãi lại rồi điều khiển xe ra cổng.
Thì ông ca đuổi theo giật mũ bảo hiểm của Chính, làm quai mũ xiết vào cổ Chính, đứt quai mũ.
Do cảm thấy bị bắt nạt, Chính đã đấm vào vai ông ca.
Rồi điều khiển xe ra đường Lương Khánh Thiện, quận Ngô Quyền để đứng đợi khách.
Sau khi chở khách về số 88 Nguyễn Văn Linh, quận Lê Trân.
Chính đã quay lại khu vực cổng ga để gặp ông ca nói chuyện giải quyết mâu thuẫn.
Thời điểm thấy Chính quay lại, ông ca đã vào quán nước gần đó, lấy chiếc điếu cày vụt vào vai Chính.
Bị hành hung một cách vô lý, Chính rút chiếc kéo bằng kim loại ở trong túi đeo trước ngực.
đâm một nhát vào vùng thái dương trái của ông ca rồi bỏ chạy.
Khi đến khu vực đường tàu Trần Nguyên Hãn.
Chính đã bị lực lượng công an quận Lê Trân truy đuổi và bắt giữ.
Còn ông Ca được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp.
Thế nhưng do vết thương quá nguy hiểm, thế nên đến 6 giờ 10 phút ngày 2 tháng 5 đã không qua khỏi.
Theo luật sư Trương Thanh Tuấn, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Tội giết người là một trong những tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Có tinh chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội đặc biệt lớn.
Người phạm tội này, căn cứ theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi, bổ sung năm 2017, thì mức cao nhất của khung hình phạt là tử hình.
Tuy nhiên, người chuẩn bị.
Phạm tội này thì bị phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Người phạm tội còn có thể bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 đến 5 năm.
Phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 đến 5 năm.
Trên thực tế, thời gian gần đây đã xảy ra nhiều vụ án giết người có tính chất tàn bạo và manh động.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự, khiến dư luận bức xúc.
Mặc dù tội phạm giết người chiếm tỷ lệ không cao trong cơ cấu tội phạm về trật tự xã hội.
Thế nhưng đang có xu hướng tăng cả về số vụ và tính chất nghiêm trọng.
Điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng và toàn xã hội cần phải có nhiều biện pháp hữu hiệu hơn nữa.
Để ngăn chặn loại tội phạm nguy hiểm này.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ án thương tâm.
Chủ yếu do xuất phát từ các mâu thuẫn tranh chấp đất đai tài sản.
Ghen tuông tình ái, mâu thuẫn trong gia đình, bộc phát khi sử dụng rượu bia.
Mâu thuẫn do va chạm khi tham gia giao thông, trục lợi tiền bảo hiểm.
Quẫn bách về kinh tế, mê tín dị đoan.
Một số đối tượng sau khi sử dụng ma túy dẫn đến ảo giác hoặc người bị tâm thần cũng gây án.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của mặt trái nền kinh tế thị trường làm phát sinh những tiêu cực trong xã hội.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền, giáo dục ý thức pháp luật cho quần chúng nhân dân của các cơ quan.
ban ngành chưa được coi trọng đúng mức, sự phối hợp giữa các cấp các ngành.
Các tổ chức xã hội trong phòng ngừa tội phạm còn hạn chế, chưa thống nhất.
Sự thiếu hiểu biết về pháp luật, thiếu tu dưỡng, rèn luyện nhân cách đạo đức.
Không có sự định hướng, giáo dục đúng đắn từ gia đình cũng là nguyên nhân khiến các đối tượng có hành vi thủ đoạn tàn khốc.
Do đó, để phòng ngừa, công an các đơn vị, địa phương cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Tập trung vào các tuyến, địa bàn đối tượng trọng điểm.
Trên cơ sở đó, xác định được những nguyên nhân cơ bản, đặc trưng trên địa bàn.
Đồng thời, quản lý tốt địa bàn, kịp thời giải quyết các điểm nóng về tội phạm hình sự, tập trung lực lượng.
Giải quyết các vụ án gây bất an dư luận.
Công an cơ sở cần kịp thời phát hiện và giải quyết tốt các mâu thuẫn phát sinh trong nội bộ nhân dân ngay từ ban đầu.
Nhất là những mâu thuẫn trong gia đình, tranh chấp đất đai giữa các nhóm thanh thiếu niên.
Để kịp thời tiến hành các biện pháp phòng ngừa, hòa giải, giáo dục ngăn ngừa việc sử dụng bạo lực.
Hung khí nguy hiểm gây án mạng đau lòng.